Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội và đoàn đại biểu Hội đồng Dân tộc đã đến thăm, tặng quà cho các gia đình chính sách tại khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Pác Bó và Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Tại khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Pác Bó thuộc xã Trường Hà, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng đã dâng hương tại đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tiếp đó, đoàn công tác đã đến thăm và tặng quà gia đình bà Hoàng Thị Khìn, lão thành cách mạng tại xóm Bắc Bó.
Tại huyện Trùng Khánh, Phó Chủ tịch Quốc hội đã làm việc với đồn biên phòng Đàm Thủy về công tác đảm bảo an ninh quốc phòng vùng biên giới giáp ranh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội mong rằng lực lượng bộ đội biên phòng ở đây phải thường xuyên tuần tra biên giới.
Nắm bắt tình hình, phối hợp với các cấp ủy chính quyền để kịp thời giải quyết các vụ việc xảy ra trên địa bàn.
Tăng cường công tác tuyên truyền giúp đỡ nhân dân trong vùng, tăng sự tin tưởng của quần chúng nhân dân.
Chiều cùng ngày, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội và đoàn đại biểu Hội đồng dân tộc đã thăm khu du lịch Thác Bản Giốc.
Thăm và trồng cây lưu niệm tại chùa Phật Tích Trúc Lâm Bản Dốc.